Phát triển nguồn nhân lực là một trong những yếu tố ảnh hưởng lớn tới khả năng cạnh tranh của một quốc gia.
Đặc biệt là trong giai đoạn thế giới đang có nhiều biến động như hiện nay.
Chính vì thế, việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đang trở nên rất cần thiết trong bối cảnh hiện tại.
Đại dịch COVID-19 khiến nền kinh tế toàn cầu suy thoái sâu và khiến các mô hình kinh doanh, hợp tác truyền thống bị thay đổi.
Chính vì thế, việc đào tạo nguồn nhân lực có kiến thức, sáng tạo và có khả năng thích nghi.
Với biến động xã hội đang trở nên vô cùng quan trọng.
Từ thực tế đó, các chương trình khởi nghiệp và phát triển kinh doanh với mô hình mới là cọ sát, thực hành.
Rồi mới kết hợp với lý thuyết sẽ giúp sinh viên được tiếp cận thực tế nhiều hơn.
Ngoài việc trang bị cho các em những kiến thức và kỹ năng chung về quản lý và quản trị kinh doanh.
Thì chúng tôi tạo ra một cái môi trường học tập có thể nuôi dưỡng và khích lệ cái tinh thần khởi nghiệp, tinh thần doanh nhân của các em.
Bởi vì sau này khi các em tốt nghiệp.
Dù là các em có làm start up, khởi sự cái doanh nghiệp riêng của mình.
Hay là khi các em làm việc trong các cái doanh nghiệp.
Thì tất cả những cái điều này đều vô cùng quan trọng.
Chương trình thì kỳ vọng sẽ tạo ra một cái thế hệ doanh nhân trẻ.
Có năng lực, có kiến thức bài bản, có tư duy đổi mới sáng tạo.
Và đặc biệt là có tinh thần khởi nghiệp.
Nếu như mô hình trước đây là học trước, làm sau.
Thì nay thực hiện ngược lại.
Khi trường đại học cho sinh viên tiếp cận ngay với các doanh nghiệp rồi mới trở lại với lý thuyết.
Đặc biệt, tăng cường việc dạy thực tiễn của các chuyên gia, doanh nhân.
Kết hợp với kinh nghiệm từ các cơ sở giáo dục quốc tế.
Sẽ là tiền đề để sinh viên vừa được trang bị kiến thức nền tảng.
Vừa được thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp từ chính những doanh nghiệp đang hoạt động.
Cái câu hỏi mà đặt ra.
Mà cho không chỉ riêng mình mà cho tất cả doanh nghiệp.
Đó chính là làm thế nào để trở nên khác biệt.
Đâu là giá trị để tạo cho mình được cái đồng tiền và cái thương hiệu của mình.
Đi vào đúng vấn đề, tìm hiểu đúng được cái keyword.
Để mà tìm mở ra được cho mình những con đường để mình suy nghĩ, để đổi mới sáng tạo.
Để nguồn lực đang trong thời kỳ dân số vàng không mơ hồ về định hướng nghề nghiệp.
Hay thiếu kiến thức thực tế và kỹ năng hành nghề.
Thì công tác hướng nghiệp, đào tạo cần thực sự gắn chặt với nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Và đẩy mạnh hơn nữa việc áp dụng những mô hình giáo dục chuyên nghiệp và bài bản.